Sông Quán Trường ngay đoạn cầu Bình Tân thuộc phường Phước Long, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, người dân đã phát hiện một xác người.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng, người dân đã phát hiện một người nổi trên mặt nước cách bờ khoảng 100 mét.
Bước đầu xác định nạn nhân là nam giới khoảng 40 đến 45 tuổi.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng khám nghiệm tử thi để làm rõ nguyên nhân.
Đồng thời thông báo tìm người thân để xác định danh tính nạn nhân.
Lực lượng công an tỉnh Nghệ An vừa tiêu hủy số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc và 700 súng nhựa nhập lậu đã bị công an Lạng Sơn thu giữ là những thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an Nghệ An phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành tiêu hủy số lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Chủ yếu là nước giải khát, nước mắm và mỹ phẩm giả.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy 432 chai nước mắm, 2.640 nước ngọt các loại.
Két nước dừa có nhãn mác nước ngoài và 530 hộp dầu gội đầu kem dưỡng da.
Đây là số hàng hóa không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ đã bị lực lượng phòng cảnh sát môi trường phát hiện, thu giữ trong tháng 5 và tháng 6 năm.
2017. Tại khu vực xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, khi ra tín hiệu dừng và kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 29C 57838 đang chạy theo hướng Lộc Bình về Hà Nội.
Đội quản lý thị trường số 2, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện ngoài một số mặt hàng có hóa đơn chứng từ, trên xe còn chở 15 thùng cát tông chứa gần 700 khẩu súng đồ chơi bằng nhựa các loại.
Có chiều dài từ 35 cm đến 90 cm với tổng giá trị ước khoảng trên 20 triệu đồng.
Bước đầu lái xe Lê Đức Anh, trú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên khai nhận đã vận chuyển thuê số hàng trên cho một người không biết tên từ huyện Lộc Bình về Hà Nội.
Huyện Chi Lăng có tuyến đường quốc lộ 1A, tuyến đường sắt.
Hà Lạng và tuyến đường 279 chạy qua địa bàn. Đây là điều kiện thuận lợi để huyện giao lưu phát triển kinh tế.
Tuy nhiên cũng tiềm ẩn nguy cơ buôn lậu và gian lận thương mại qua địa bàn rất lớn.
Từ đầu năm đến nay, Ban chỉ đạo 389 huyện Chi Lăng đã tích cực chỉ đạo lực lượng chức năng phối hợp tăng cường công tác đấu tranh chống buôn lậu và gian lận thương mại trên địa bàn.
Qua đó không để hình thành đường dây tụ điểm buôn lậu trên địa bàn, góp phần phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quyền lợi trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chi Lăng vừa hoàn thiện hồ sơ khởi tố vụ án buôn lậu với hai đối tượng là Dương Văn Lan.
Thường trú tại tỉnh Bắc Giang và Nguyễn Văn Dương, chú huyện Hữu Lũng về hành vi buôn bán, vận chuyển trái phép pháo nổ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 6 năm 2017, Công an huyện Chi Lăng đã phối hợp với lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe taxi biển kiểm soát 12A 050.
Trên xe có 4 hành khách, lợi dụng trời tối, các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã tổ chức truy bắt được một đối tượng là Nguyễn Văn Dương tại xã Hồ Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Kiểm tra hành lý các đối tượng trên xe, lực lượng chức năng đã phát hiện có nhiều dàn pháo nổ, tổng trọng lượng gần 42 kg.
Qua đấu tranh khai thác, Công an huyện Chi Lăng đã tổ chức bắt nhanh thêm 3 đối tượng Mã Văn Tùng, Hoàng Văn Nam và Dương Văn Lan.
Cũng vào đầu tháng 6 vừa qua, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Chi Lăng đã phát hiện, thu giữ và xử lý trên 5 tấn thịt lợn.
Không đảm bảo vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm trên địa bàn thôn Lạng Giai B, xã Nhân Lý, huyện Chi Lăng.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an huyện Chi Lăng đã phát hiện bắt giữ 4 vụ vận chuyển gia cầm, sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc.
Phát hiện bắt giữ 16 vụ buôn bán, vận chuyển trái phép pháo nổ và công cụ hỗ trợ.
Đặc điểm địa bàn huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn là có tuyến đường quốc lộ 1A, tuyến đường sắt Hà Lạng và tuyến quốc lộ 279 đi qua địa bàn.
Đó là ba tuyến đường chính lưu thông để vận chuyển hàng hóa từ các cửa khẩu biên giới Việt Trung đưa vào các tỉnh nội địa tiêu thụ.
Và ngược lại, do đó lượng hàng hóa trung chuyển qua địa bàn là rất lớn. Với chức năng nhiệm vụ được phân công và được sự chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị.
Đội cảnh sát kinh tế đã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, công tác nắm tình hình trong công tác chống buôn lậu và gian lận thương mại và các vi phạm pháp luật.
Để đẩy mạnh công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, Công an huyện Chi Lăng đã chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế môi trường.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng chức năng các địa phương.
Qua đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền các quy định của pháp luật, thông báo phương thức, thủ đoạn của tội phạm và vi phạm về hàng giả.
Để người dân nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phát hiện, tố giác các vi phạm với lực lượng chức năng.
Đồng thời triển khai quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ, chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng buôn lậu.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, Công an huyện Chi Lăng đã phát hiện bắt giữ 20 vụ với 20 đối tượng liên quan đến buôn lậu và gian lận thương mại.
Tổng số hàng hóa vi phạm trị giá trên 430 triệu đồng, xử phạt vi phạm hành chính 20 vụ với tổng số tiền phạt trên 92 triệu đồng.
Công tác đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật và an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Công an thị trấn Mỏ đã chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn như công an huyện.
Đội quản lý thị trường và thuế, y tế, phòng nông nghiệp tiến hành tuyên truyền đến từng hộ gia đình trên địa điểm kinh doanh trên địa bàn thị trấn Đồng Mỏ.
Và việc chấp hành các quy định và đảm bảo an toàn thực phẩm để từng hộ gia đình, hộ kinh doanh từng bước chấp hành tốt quy định và đảm bảo an toàn thực phẩm.
Và đề phòng chống ngộ độc trong sử dụng thực phẩm, nâng cao sức khỏe cho bà con nhân dân.
Trong thời gian tới.
Dự báo tình hình vi phạm pháp luật thuộc lĩnh vực kinh tế, buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng cấm trên địa bàn tiếp tục tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Để kiểm soát tình hình, Công an huyện Chi Lăng sẽ tiếp tục huy động tối đa lực lượng, đẩy mạnh nắm tình hình, xác định tuyến, địa bàn, đối tượng trọng điểm.
Đấu tranh triệt phá, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đồng thời phối hợp tổ chức thanh kiểm tra, đấu tranh xử lý hiệu quả các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại.

Kiểm tra công tác ứng phó của các địa phương, kiểm tra công tác xả lũ của nhà máy thủy điện Cốc Ly, huy động lực lượng tại chỗ, di chuyển người, tài sản của các hộ dân có nguy cơ bị ngập lụt đến nơi an toàn.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh phối hợp với Cục Quản lý Đường bộ 1 và các cơ quan liên quan phân luồng giao thông từ xa trên quốc lộ 70, cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Chỉ đạo các nhà thầu bảo trì đường bộ, tổ chức người canh trực tại các điểm giao thông bị chia cắt, không cho người qua lại, đảm bảo an toàn tính mạng cho nhân dân.
Tỉnh Lào Cai cũng đã có chỉ đạo các địa phương chủ động các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho đàn vật nuôi sau mưa lũ.
Khiến người nuôi bị thiệt hại nặng nề. Cho đến lúc này vẫn chưa có một giải pháp nào thực sự hiệu quả cho nghề nuôi cá ở đây.
Nổ mắt, lở loét thân, lờ đờ trên mặt nước.
Hai ngày rồi chết là hiện tượng phổ biến tại các lồng nuôi cá mú, cá hồng tại thôn Phú Lương, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Mỗi ô lồng, người dân thả từ 120 đến 150 con cá giống, nhưng đến lúc này chỉ còn khoảng vài chục con mỗi ô lồng.
Theo những hộ nuôi cá tại đây cho biết, tình trạng cá chết xảy ra khoảng một tháng nay, nhưng rộ nhất là khoảng 5 ngày nay.
Mỗi con cá giống mua vào giá 30.000 đồng, cộng tiền thức ăn, chăm sóc, kinh phí đầu tư cho mỗi con cá mú.
Tầm 5 đến 6 lạng là khoảng 150.000 đồng.
Cá chết khiến gần 100 hộ nuôi ở đây bị thiệt hại, hộ ít thì vài chục triệu, nhiều có thể đến cả trăm triệu đồng.
Để cứu vãn số cá còn lại trong các lồng nuôi.
Nhiều hộ dân tự mua các loại thuốc sát trùng và dùng nước đá lạnh để tắm cá.
Nhưng theo bà con, đây cũng chỉ là làm theo kiểu áng chừng, hiệu quả cũng không cao.
Hiện số cá nuôi còn lại trong các lồng cá tại An Ninh Đông không nhiều và vẫn đang tiếp tục chết.
Người dân mong muốn có sự vào cuộc của các cơ quan chức năng hỗ trợ bà con trong phòng trừ dịch bệnh.
Và ổn định vùng nuôi này, giúp người dân có điều kiện tái sản xuất.
Vào chiều ngày 23 tháng 7, khoa cấp cứu Bệnh viện Nguyễn Đình Chiểu.
Tỉnh Bến Tre đã tiếp nhận 7 trường hợp nghi ngộ độc thực phẩm.
Các bệnh nhân ngộ độc đều ở ấp 4 xã Phong Nẫm, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Các bác sĩ bệnh viện Nguyễn Đình Chiểu cho biết các bệnh nhân khi vào viện có cùng biểu hiện đau bụng.
Nôn ra nhiều mồ hôi. Cả 7 bệnh nhân đều ăn cùng các loại thức ăn, mắm ruốc, thịt bò, thịt lợn, đu đủ và có uống rượu.
Theo nhận định ban đầu, đây là yếu tố chung đặt vấn đề nghi ngờ nguyên nhân ngộ độc.
Bốn trường hợp nặng, trong đó có một trường hợp mạch yếu, huyết áp không đo được.
Sau khi sơ cấp cứu, bệnh nhân này được chuyển lên phòng hồi sức tích cực.
Đến gần 17 giờ cùng ngày, tình trạng bệnh nhân đã ổn định, tỉnh táo, mạch rõ, giảm bứt rứt.
Hiện sức khỏe của 7 bệnh nhân tạm ổn định và được giữ lại khoa cấp cứu để tiếp tục theo dõi.
Sau khi có thông tin 7 trường hợp nghi bị ngộ độc.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Bến Tre đã vào cuộc tìm hiểu nguyên nhân sự việc.
Thưa quý vị, tại xã Sơn Hiệp, huyện Sơn Khánh, tỉnh Khánh Hòa diễn ra chương trình.
Chiến dịch thanh niên công an tình nguyện năm 2017 của đoàn viên thanh niên công an tỉnh Khánh Hòa.
Trong 6 ngày từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 7, Đoàn Thanh niên Công an Khánh Hòa đã huy động hàng chục lượt đoàn viên thanh niên.
Cùng chung tay góp sức xây dựng công trình phần việc thanh niên mang đậm dấu ấn và giá trị nhân văn.
Như kéo điện thắp sáng 1,5 km đường.
Đồng bào, nạo vét 5 km kênh mương nội đồng, phát quang và vệ sinh một số tuyến đường giao thông, trường học.
Làm hệ thống khu vui chơi ngoài trời cho trường mầm non, phối hợp với đoàn thanh niên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Khám bệnh, phát thuốc miễn phí cho các gia đình hộ nghèo, tặng quà cho các gia đình chính sách công an nhân dân.
Và các em học sinh nghèo vượt khó học giỏi tại xã Sơn Hiệp với tổng trị giá hơn 100 triệu đồng. Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin an ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Cộng đồng doanh nghiệp kỳ vọng những chính sách mới sẽ tác động hỗ trợ nhiều hơn cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Khi luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Báo Kinh tế và Đô thị đăng tải bài viết có tiêu đề.
Kỳ vọng về chính sách hỗ trợ đi sâu tìm hiểu các quy định trong luật.
Cụ thể, theo quy định tại luật này sẽ có 4 nghị định.
Nghị định hướng dẫn một số điều luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Hướng dẫn về đầu tư cho khởi nghiệp sáng tạo.
Hướng dẫn về quỹ bảo lãnh tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Hướng dẫn về Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Đặng Huy Đông cho rằng.
Hiện nay, hộ kinh doanh cá thể chuyển lên thành doanh nghiệp được hưởng những hỗ trợ theo quy định tại Điều 16.
Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Trong đó có ưu đãi về mặt bằng sản xuất theo quy định.
Được giảm thuế, hỗ trợ về thủ tục đào tạo, tư vấn miễn phí về nghiệp vụ thuế.
Kế toán trong thời hạn 3 năm và rất nhiều quy định khác.
Báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết có tiêu đề.
Trắng tay vì thủy điện xả lũ, đề cập đến việc Thủy điện Hòa Bình tăng lượng xả lũ.
Đã và đang gây ra thiệt hại nặng nề cho người dân vùng hạ du.
Điển hình là các hộ nuôi dân cá lồng ở Phú Thọ và Hòa Bình.
Đang đứng trước nguy cơ trắng tay, trong khi đó mưa lũ tại phía Bắc vẫn đang diễn biến phức tạp.
Theo đó, trên toàn tuyến sông Đà có 444 lồng cá của các hộ dân thuộc hai huyện Thanh Sơn và Thanh Thủy.
Đến ngày 22 tháng 7 đã có khoảng 200 lồng cá bị chết, thiệt hại khoảng 350 tấn.
Còn tại Hòa Bình, hàng chục tấn cá các loại như cá tầm, cá chấm của các hộ dân ở thành phố Hòa Bình.
Và huyện Kỳ Sơn đang vào vụ thu hoạch đã chết trắng tại các lồng bè nuôi khiến người dân khóc ròng.
Cá chết số lượng nhiều dồn dập trong 3 ngày khiến người dân xử lý không kịp.
Theo người dân, nguyên nhân được xác định là do Thủy điện Hòa Bình xả lũ mấy ngày qua.
Khiến cá bị sặc nước do lưu lượng dòng chảy lớn và bị ngạt khí do độc tố từ bùn đáy tác động dẫn tới chết hàng loạt.
Đến ngày 25 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo mới chốt dữ liệu nguyện vọng xét tuyển để các trường đại học xác định điểm chuẩn.
Nhưng đến nay đã có hàng nghìn thí sinh được xác nhận trúng tuyển đại học năm 2020.
Thông tin được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay.
Theo đó, nhiều trường đại học đã công bố danh sách học sinh trúng tuyển theo diện tuyển thẳng.
Bên cạnh đó, một số trường có đề án tuyển sinh riêng cũng đã nhanh chóng nhận hồ sơ đăng ký nhập học của hàng nghìn thí sinh.
Cụ thể, Trường Đại học Kinh tế Quốc dân đã công bố danh sách 310 thí sinh trúng tuyển theo diện tuyển thẳng và diện xét tuyển kết hợp.
Hội đồng tuyển sinh Học viện An ninh Nhân dân quyết định tuyển thẳng 7 thí sinh đoạt giải trong kỳ thi học sinh giỏi cấp quốc gia.
Và tham gia các kỳ thi chọn đội tuyển Olympic quốc gia vào khóa D49 của trường.
Đại học Ngoại thương cũng công bố số thí sinh được tuyển thẳng là 68 em.
Ngoài ra còn có 223 thí sinh được cộng điểm vào tổng điểm chung.
Theo đề xuất của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, mức lương tối thiểu vùng năm 2018 sẽ tăng so với năm 2017 là 13.
Tăng từ 370.000 đồng đến 500.000 đồng so với năm 2019.
Trao đổi với phóng viên Báo Lao động, một số chuyên gia cho rằng việc tăng lương tối thiểu sẽ khiến nhiều doanh nghiệp gặp khó nhưng không thể tăng lương tối thiểu.
Theo ông đó, ông Nguyễn Văn Thân, Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam cho rằng.
Trong bối cảnh cạnh tranh khốc liệt giữa doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa với các doanh nghiệp nước ngoài.
Chúng ta có nguy cơ thua ngay trên sân nhà.
Việc tăng lương chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến doanh nghiệp, nhưng không có nghĩa rằng ảnh hưởng là chúng ta không tăng.
Doanh nghiệp cần khai thác tốt hơn nữa lực lượng lao động và sức lao động.
Doanh nghiệp phải đảm bảo mức sống tối thiểu của người lao động.
Mức hiện nay mới chỉ đủ để người lao động cầm cự.
Do đó nên tăng lương nhưng tăng với mức độ thế nào phải tùy theo túi tiền của chính phủ và nhà nước.
Trong phần tiếp theo của bản tin, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia yêu cầu khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại thành phố Hồ Chí Minh. Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Nam dùng cân lưu động để xử lý vi phạm trọng tải. Mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức giao thông đáng chú ý liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Tối ngày 22 tháng 7 trên đường Hà Huy Giáp, phường Thạnh Lộc, quận 12, tp Hcm, khiến hai người.

mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức tiếp theo